Tuy nhiên, dự thảo luật với tính chất là một đạo luật chuyên biệt, quy định khá nhiều chính sách đổi mới về tư pháp người chưa thành niên sẽ dẫn tới việc phải sửa đổi, bổ sung một số những luật khác.
Vì vậy, các đại biểu đề nghị Tòa án nhân dân tối cao tiếp tục ra soát đầy đủ, đề xuất sửa đổi các quy định có liên quan để đảm bảo tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Trong đó, cần đánh giá rõ biện pháp xử lý chuyển hướng bằng việc thực hiện giáo dục tại trường giáo dưỡng.
Chuyển cái biện pháp giáo dục tại trường giáo dưỡng.
Từ biện pháp tư pháp giáo dục thành biện pháp xử lý chuyển hướng là khác với quy định của Bộ luật Hình sự.
Bên cạnh đó thì theo chuẩn mực quốc tế, cái việc biện pháp xử lý chuyển hướng cần tập trung vào việc phục hồi cho người chưa thành niên, khắc phục các cái thiệt hại và không liên quan đến bất cứ hình thức tước cái quyền tự do nào.
Do đó đề nghị cơ quan trình đánh giá làm rõ cái việc đưa cái biện pháp giáo dục tại trường giáo dưỡng là biện pháp xử lý chuyển hướng.
Mà không phải là biện pháp.
Tư pháp giáo dục như đã quy định tại Bộ luật Hình sự.
Đối với vai trò nhiệm vụ của nhân viên công tác xã hội trong hoạt động tư pháp người chưa thành niên.
Đại biểu cũng đề nghị cần có quy định cụ thể đối với nhân viên xã hội để đảm bảo tính khả thi.
Làm rõ vị trí của nhân viên công tác xã hội, họ là ai?
Công chức, viên chức hay là người làm người hoạt động không chuyên trách hay là cái vị trí của họ là như thế nào.
Thứ hai là chế độ làm việc, là làm việc.
Thường xuyên hay thời vụ, làm việc theo vụ việc hay là theo đối tượng.
Việc chi trả chi phí rồi cơ quan và nguồn kinh phí để đảm bảo thực hiện cái công tác xã hội này.
Các vấn đề khác về đào tạo, bồi dưỡng, vân vân.
Thì tóm lại là ủng hộ cái quy định này nhưng mà cần phải có cái quy định đầy đủ chi tiết hơn để đảm bảo tính khả thi.
Còn trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về báo cáo nghiên cứu tiền khả thi.
Dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Bắc Nam phía Tây đoạn Gia Nghĩa tỉnh Đắk Nông, Chơn Thành tỉnh Bình Phước.
Và việc chuẩn bị kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã đến dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ quốc gia đồi 82.
Nghĩa trang liệt sĩ Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam, khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Tại huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Cùng tham dự với đoàn có đồng chí Nguyễn Thành Tâm, Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Tây Ninh, đồng chí Phạm Hùng Thái.
Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Tây Ninh, lãnh đạo các cục nghiệp vụ, Ban Giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.

Thành kính dâng hoa, dâng hương trước bia chiến thắng, nơi ghi danh hơn 14.000 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an nhân dân đã anh dũng hy sinh vì độc lập dân tộc, thống nhất Tổ quốc, dâng hoa, dâng hương tại tượng đài Bác Hồ, tượng đài Cố Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Phạm Hùng.
Khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam là địa danh lịch sử, căn cứ địa cách mạng.
Và là niềm tự hào của lực lượng công an nhân dân trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Cùng ngày, đoàn công tác do đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm dẫn đầu đã đến thăm gia đình cố anh hùng lực lượng vũ trang Phan Văn Điền.
Mười Thương và gia đình cố đại tá Mai Công Sở, nguyên phó giám đốc Công an tỉnh Tây Ninh.
Tại đây, Đại tướng Tô Lâm gửi lời thăm hỏi, chúc sức khỏe đến thân nhân gia đình các đồng chí Mười Thương và gia đình cố Đại tá Mai Công Sở.
Bày tỏ sự trân trọng về những cống hiến, đóng góp của các đồng chí trong sự nghiệp cách mạng nói chung, sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân nói riêng.
Đón nhận tình cảm của Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác, thân nhân gia đình các đồng chí Mười Thương và Mai Công Sở đã gửi lời cảm ơn chân thành.
Tới sự quan tâm, chia sẻ, động viên của lãnh đạo Bộ Công an, đồng thời khẳng định sẽ tiếp tục giáo dục con cháu, tiếp nối truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Đây là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng của Bộ Công an nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30.
Tháng 4 năm 2024 nhằm.
Giáo dục truyền thống, nhắc nhở các thế hệ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân về trách nhiệm tiếp bước cha anh.
Rèn luyện tinh thần quả cảm, vì nước quên thân trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.
Còn tại Hà Nội vào sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức cuộc họp lần thứ nhất Ban chỉ đạo tổ biên soạn xây dựng chiến lược an ninh phi truyền thống.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo thường trực.
Chủ trì cuộc họp, tham dự cuộc họp có đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành, các nhà khoa học, lãnh đạo các đơn vị chức năng của Bộ Công an.
Các mối đe dọa an ninh phi truyền thống là vấn đề cấp bách mang tính toàn cầu.
Thời gian qua, Đảng, Nhà nước đã ban hành nhiều chủ trương chính sách pháp luật và một số chiến lược chuyên ngành ứng phó với thách thức an ninh phi truyền thống.
Tại cuộc họp, các đại biểu đã nghe công bố quyết định thành lập Ban chỉ đạo, tổ biên soạn, quy chế tổ chức và hoạt động của Ban chỉ đạo.
Nghe báo cáo về nhiệm vụ xây dựng chiến lược, thảo luận thống nhất về kế hoạch công tác, phân công nhiệm vụ và cho ý kiến đối với đề cương khái quát chiến lược.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh, xây dựng chiến lược tổng thể quốc gia về an ninh phi truyền thống là nhiệm vụ rất lớn.
Tầm chiến lược quan trọng, phải có cách tiếp cận toàn dân, toàn diện, thống nhất.
Chiến lược này bao trùm các lĩnh vực và liên quan đến một số chiến lược quốc gia hiện đang triển khai.
Quá trình xây dựng rất cần có sự tham gia của các bộ ban ngành cơ quan với nhiều nội dung, thủ tục, trình tự theo quy định.
Trên cơ sở các nhiệm vụ đã thống nhất phân công, đồng chí Phó trưởng ban chỉ đạo đề nghị các đồng chí thành viên.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng của bộ ngành mình xây dựng kế hoạch, khẩn trương triển khai nhiệm vụ xây dựng nội dung chiến lược.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an với vai trò là cơ quan giúp việc ban chỉ đạo tiếp thu ý kiến của đại biểu.
Tại cuộc họp và ý kiến góp ý bằng văn bản để tham mưu trưởng ban chỉ đạo ban hành kế hoạch xây dựng chương trình công tác.
Triển khai nhiệm vụ, phối hợp ngay với tổ biên soạn, tiến hành các công việc xây dựng nội dung dự thảo chiến lược.
Đã tiếp thu ý kiến của các bộ ngành.
Vào ngày 15 tháng 4 vừa qua, đoàn công tác của đồng chí Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Tuyên Quang.
Đoàn đại biểu đã đến dâng hương tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh, khu di tích nhà Công an Trung ương.
Thăm và trồng cây lưu niệm tại vườn cây ơn Bác thuộc khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài của dân tộc Việt Nam, người sáng lập và rèn luyện Đảng ta.
Đồng chí Lê Hồng Anh cùng đoàn công tác đã bày tỏ lòng thành kính và biết ơn sâu sắc tới những công hiến của người.
Cho Đảng, cho dân tộc, nguyện trung thành với con đường cách mạng mà Đảng và Bác đã chọn.
Tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách của người.
Nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thách thức, chung sức đồng lòng, phát huy truyền thống.
Ra sức thi đua, góp phần thực hiện thắng lợi công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Thưa quý vị, Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã được thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Luật được ban hành đã đáp ứng yêu cầu thực tiễn khách quan trong việc bảo đảm an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã được xác định trong các văn bản của Đảng, cụ thể hóa quy định của Hiến pháp năm 2013.
Về bảo đảm quyền con người, quyền công dân, đồng thời kiện toàn tinh gọn đầu mối.
Gắn với hoàn thiện chức năng nhiệm vụ, tạo cơ sở pháp lý vững chắc, toàn diện, xây dựng, củng cố.
Duy trì lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Và chỉ một thời gian ngắn nữa, bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, luật sẽ chính thức có hiệu lực.
Những người dân đã âm thầm gắn bó nhiều năm, thậm chí hàng chục năm với nhiệm vụ tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Sẽ được hưởng những chế độ chính sách tương xứng và các điều kiện để hoạt động hiệu quả hơn.
Góp phần cùng lực lượng công an giữ vững bình yên từng địa bàn từ sớm, từ xa.
Mười năm là bảo vệ dân phố tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đối với anh Nguyễn Quốc Dũng.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở được Quốc hội chính thức thông qua mang nhiều ý nghĩa.
Từ nay, anh và các thành viên bảo vệ dân phố trước đây sẽ được kiện toàn với một tên gọi mới.
Cùng với đó là những quy định về chức năng, nhiệm vụ và địa vị pháp lý cụ thể.
Tôi rất là phấn khởi và vui mừng được sự quan tâm của Đảng và chính quyền cũng như Quốc hội.
Đã giúp cho lực lượng chúng tôi thêm niềm tin vững chắc.
Nâng cao được tất cả những cái tinh thần trách nhiệm để phục vụ an ninh ở cơ sở nó tốt nhất.
Luật đi vào cuộc sống thì sẽ đảm bảo cuộc sống cho chúng tôi được sự đãi ngộ của Đảng và Nhà nước.
Thì chúng tôi yên tâm để công tác trách nhiệm chúng tôi sẽ cao hơn.
Trước khi luật được ban hành, người dân tự nguyện tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Như anh Nguyễn Minh Điền gặp rất nhiều khó khăn.
Không chỉ là sự trồng chéo trong chức năng nhiệm vụ mà chế độ đãi ngộ vẫn chưa được đảm bảo so với thực tế.
Cũng kiến nghị với trên là một là phải.
Phụ cấp, hỗ trợ phụ cấp thêm cho lực lượng ở cơ sở.
Còn hai nữa là để cho biết cái trách nhiệm và quyền hạn của mình để thực thi công việc cho nó được tốt hơn.
Đôi khi có một vấn đề vất vả nhưng mà tôi cũng gắng để phối hợp với công an cấp trên.
Để được hoàn thành nhiệm vụ tốt hơn.
Đòi hỏi phải có cái cơ sở pháp lý vững chắc.
Để lực lượng này an tâm công tác, rồi để có cái cơ sở để lực lượng công an chúng ta là tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Là có những cái nguồn lực, huy động những cái nguồn lực để hỗ trợ.
Và kể cả ở trong công tác tuyển dụng, đào tạo, tuyển dụng lại đối với lực lượng này.
Để có một cái chế độ chính sách lâu dài.
Như vậy thì nó sẽ phù hợp hơn.
Trong quá trình xây dựng hồ sơ dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, rất chủ động.
Bộ Công an đã xây dựng dự thảo nghị định thông tư quy định chi tiết thi hành.
Kèm theo hồ sơ dự án luật trình Chính phủ, Quốc hội.
Bao gồm các quy định về trang phục, huy hiệu, phù hiệu, biển hiệu, giấy chứng nhận, trang bị phương tiện, thiết bị.
Đối với lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Quy định về điều kiện, mức thưởng, trình tự, thủ tục và cơ quan có trách nhiệm đảm bảo kinh phí.
Để chi trả chế độ chính sách cho người tham gia lực lượng bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở, chưa tham gia bảo hiểm y tế, chưa tham gia bảo hiểm xã hội mà bị ốm đau.
Bị tai nạn, bị thương, bị chết khi thực hiện nhiệm vụ.
Bảo đảm hướng dẫn thi hành luật một cách cụ thể và phù hợp với thực tiễn. Lãnh đạo bộ cũng đã chỉ đạo là đánh giá tác động thật kỹ lưỡng đối với cả xã hội và trên cái cơ sở đó thì khi mà luật được ban hành, các cơ quan thực thi pháp luật cũng như là người dân sẽ chịu tác động và sẽ triển khai cái luật đấy như thế nào. Cho nên là ngay từ khi mà nhận nhiệm vụ xây dựng luật thì ban soạn thảo và tổ biên tập chúng tôi cũng đã.
Tính toán xây dựng nghị định và thông tư, dự thảo nghị định và thông tư kèm theo với cả dự thảo luật.
Cho nên là khi mà luật được Quốc hội bấm nút thông qua thì chúng ta đã có những cái dự thảo nghị định và thông tư đi kèm.
Chúng ta chỉ đăng tải xin ý kiến thêm các bộ ngành và các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Các đơn vị mà có tác động bởi cái luật đó để chúng ta hoàn thiện và chúng ta làm các quy trình.
Để trình Chính phủ ban hành nghị định.
Cũng như là trình Bộ trưởng ban hành thông tư đảm bảo có hiệu lực đúng cái thời điểm mà luật có hiệu lực.
Tránh cái tình trạng là một số những cái luật khi đã có hiệu lực rồi.
Nhưng mà rất lâu sau đó thì mới có cái nghị định và thông tư để hướng dẫn thi hành.
Đây là các mẫu thiết kế trang phục, huy hiệu, phù hiệu, trang thiết bị của lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Đã được các đơn vị chức năng của Bộ Công an nghiên cứu đề xuất.
Tiêu chuẩn định mức về phương tiện, thiết bị, chế độ chính sách cho lực lượng này.
Cũng đã được nghiên cứu kỹ lưỡng để hướng dẫn các địa phương thực hiện.
Quá trình quản lý sử dụng các trang thiết bị phương tiện đảm bảo thống nhất, hiệu quả, tránh lãng phí.
Hậu cần là bây giờ là chúng ta phải chủ động chứ không phải là thụ động. Ngay từ.
Ngay từ ban đầu khi luật chúng ta thì chúng tôi đã họp Đảng ủy và lãnh đạo cục.
Và các cái phòng chuyên môn để xây dựng cái kế hoạch triển khai đi thực hiện mùng 1 tháng 7 đi vào cuộc sống hiệu quả và kịp thời.
Phải tránh lãng phí và đi vào thực tiễn của cái công việc của mình rất cần thiết cho.
Và phải nghiên cứu để làm sao mỗi vùng miền nó có một cái đặc thù khác nhau.
Ví dụ như là phía Nam chẳng hạn có vùng sông nước, rồi phía Bắc thì miền núi cao.
Thì mình làm sao là mình phải suy nghĩ và nghiên cứu để tham mưu cho bộ những cái công tác.
Kể cả về trang phục, kể cả về lĩnh vực về trang thiết bị phục vụ hỗ trợ.
Khi mà chúng ta xây dựng một cái dự thảo luật để ra cái dự thảo luật này nó bao quát được mọi cái quan hệ xã hội.
Giải quyết được những cái tồn tại hạn chế mà thực tiễn xã hội đang gặp phải.
Thì chúng ta phải, như tôi đã nói là chúng ta phải lấy ý kiến một cách rất rộng rãi.
Đặc biệt là đối với người dân và đối với các chuyên gia, các nhà khoa học, các nhà nghiên cứu.
Để làm sao người ta nghiên cứu, người ta đóng góp cho mình những cái nội dung.
Mà người ta phát hiện được ở trong thực tiễn nó có nhưng luật thì chưa đề cập tới.
Và với cái tinh thần là cầu thị tối đa và tôn trọng mọi ý kiến phản biện.
Cho nên là gì, là so với cái dự thảo lần đầu, đối với dự thảo những cái lần sau và đến lúc mà.
Chúng tôi luôn luôn là lắng nghe và tiếp thu tối đa những cái ý kiến đóng góp.
Những cái chính sách mới, những cái nội dung mới mà có thể đưa được vào luật.
Để làm sao ấy khi mà luật được Quốc hội thông qua là chúng ta có tính khả thi.
Giải quyết được những cái vấn đề mà đang tồn đọng ở trong đời sống xã hội.
Và nó có cái tuổi thọ là cao hơn, có nghĩa là cái sự ổn định của luật.
Công an các đơn vị địa phương khẩn trương chuẩn bị tốt các điều kiện.
Hoàn thành các nhiệm vụ triển khai luật theo đúng tiến độ đề ra.
Đây là vấn đề đã được Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đặc biệt chỉ đạo.
Sớm đưa luật đi vào cuộc sống để người dân được thụ hưởng những chính sách mới.
Và lợi ích khi phát huy vai trò của nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.